Được 2.224 kiến nghị liên quan đến hoạt động của Quốc hội, Chính phủ, các cơ quan tư pháp. Đến nay, 2.201 kiến nghị đã được giải quyết, trả lời đạt 98,9.
Các lĩnh vực nhận được nhiều sự quan tâm của cử tri là tài nguyên môi trường, giáo dục đào tạo, giao thông vận tải, lao động, thương binh và xã hội.
Thảo luận tại phiên họp, các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội đánh giá cao báo cáo của Ban dân nguyện về nội dung giám sát việc giải quyết, trả lời ý kiến, kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 với những kết quả cụ thể đã đạt được.
Tuy nhiên, các đại biểu cho rằng.
Công tác giải quyết kiến nghị của cử tri cũng còn một số hạn chế.
Như tình trạng trả lời chung chung, dưới dạng cung cấp thông tin, trả lời không gắn với việc giải quyết, cá biệt có nội dung trả lời chưa đúng, trả lời chậm, trả lời cho xong, tỷ lệ kiến nghị giải quyết xong còn thấp, các kiến nghị đang trong quá trình xem xét giải quyết cũng còn nhiều.
Các đại biểu cho rằng đây là những vấn đề cần phải tiếp tục quan tâm và giám sát.
Về báo cáo tổng hợp ý kiến, kiến nghị của cử tri và nhân dân gửi đến kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 cho thấy.
Cử tri, nhân dân ghi nhận và đánh giá cao những kết quả toàn diện về kinh tế xã hội của đất nước, phấn khởi, tin tưởng.
Và đánh giá cao sự lãnh đạo, chỉ đạo quyết liệt của Đảng, Nhà nước trong xây dựng, chỉnh đốn Đảng, kiện toàn hệ thống chính trị.
Tăng cường kiểm soát quyền lực, nhất là trong công tác cán bộ, đấu tranh phòng chống tham nhũng, lãng phí, không dừng, không nghỉ, không có vùng cấm.
Cử tri cho rằng Quốc hội có nhiều đổi mới trong công tác xây dựng pháp luật, hoạt động chất vấn, giải trình có bước tiến rõ rệt.
Nâng cao tính dân chủ và phản ánh sát hơn ý chí, nguyện vọng của cử tri và nhân dân.
Chính phủ chỉ đạo quyết liệt, điều hành sâu sát và tập trung giải quyết nhiều vấn đề nhân dân quan tâm, bức xúc.
Nhiều bộ ngành địa phương đã đẩy mạnh cải cách hành chính, tinh gọn bộ máy, cấp ủy, chính quyền, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các tổ chức chính trị, xã hội và nhân dân đã có nhiều nỗ lực thực hiện các nhiệm vụ kinh tế xã hội, đảm bảo quốc phòng an ninh.
Qua thảo luận, đa số các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội đều đánh giá cao và cho rằng.
Chất lượng báo cáo tổng hợp ý kiến, kiến nghị của cử tri và nhân dân gửi đến kỳ họp thứ 8 của Quốc hội.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam có nhiều đổi mới, phản ánh được toàn diện tâm tư, nguyện vọng.
Cũng như các ý kiến kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Sáng nay, đoàn kiểm tra số 1 của Ban Chỉ đạo phòng chống tội phạm của Chính phủ, gọi tắt là Ban Chỉ đạo 138 CP.
Do Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban chỉ đạo 138 CP làm trưởng đoàn.
Đã đến kiểm tra tình hình, kết quả công tác phòng chống tội phạm năm 2019 tại tỉnh Lạng Sơn.
Tại buổi làm việc.
Đại diện Ban chỉ đạo 138 tỉnh đã báo cáo tình hình và kết quả công tác phòng chống tội phạm 9 tháng đầu năm 2019.
Trong đó, tội phạm hình sự được kiềm chế, giảm 9,6% so với cùng kỳ.
Trên địa bàn không để hình thành các băng nhóm tội phạm nguy hiểm, hoạt động lộng hành và các tụ điểm phức tạp về trật tự xã hội.
Tỷ lệ điều tra khám phá án duy trì ở mức cao.
Công tác hợp tác quốc tế với Công an Trung Quốc trong đấu tranh phòng chống tội phạm đạt nhiều kết quả tích cực.
Nhất là việc phối hợp thực hiện chuyên án chung về đấu tranh với các đường dây tội phạm ma túy.
Công tác quản lý nhà nước về trật tự xã hội tiếp tục có chuyển biến tích cực.
Công tác quản lý giam giữ và bảo vệ các mục tiêu được thực hiện nghiêm túc, đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc được đẩy mạnh, duy trì và xây dựng được nhiều mô hình hoạt động hiệu quả, thiết thực.
Thay mặt đoàn kiểm tra số 1 của Ban chỉ đạo 138 Chính phủ, Thứ trưởng Lê Quý Vương ghi nhận.
Chúc mừng những kết quả mà tỉnh Lạng Sơn đã đạt được trong thời gian qua.
Chỉ đạo một số nhiệm vụ cần thực hiện trong thời gian tiếp theo.
Thứ trưởng Lê Quý Vương đề nghị Ban chỉ đạo 138 tỉnh Lạng Sơn cần tổ chức quán triệt.
Triển khai thực hiện nghiêm, có hiệu quả các chỉ đạo của Đảng, Quốc hội, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo 138 CP.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu các sở, ngành địa phương tiếp tục thực hiện nghiêm túc các đề án.
Thuộc chương trình phòng chống tội phạm đến năm 2020.
Trong đó cần quan tâm đến đấu tranh phòng chống tội phạm có tổ chức, tội phạm hình sự nguy hiểm.
Xã hội đen, làm tốt công tác chuyển hóa địa bàn, đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Coi trọng công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tiếp nhận và giải quyết kịp thời, đúng pháp luật các khiếu nại, tố cáo của người dân.
Ngay từ cơ sở, không để phát sinh tội phạm và các điểm nóng về an ninh trật tự.
Đặc biệt, nâng cao tỷ lệ tiếp nhận, giải quyết tố giác, tin báo tội phạm.
Đẩy mạnh hợp tác quốc tế với công an Trung Quốc trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Nhiều đơn vị y tế trại giam thiếu bác sĩ, chưa có chế độ ưu đãi cho cán bộ trực tiếp khám.
Chăm sóc cho bệnh nhân lao, HIVS và các bệnh có nguy cơ lây nhiễm cao.
Đó là thông tin trong hội nghị công tác y tế Công an Nhân dân vừa diễn ra vào sáng nay.
Tại thành phố Hồ Chí Minh do Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì.
Thời gian vừa qua, các bệnh viện công an đã không ngừng nỗ lực nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.
Đáp ứng sự hài lòng của cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Bên cạnh đó, vẫn còn nhiều vướng mắc khó khăn như thiếu nguồn nhân lực bác sĩ tại các trại giam.
Hệ thống cơ sở vật chất xuống cấp, không đồng bộ với quy mô tổng thể của bệnh viện, v v.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đánh giá cao những kết quả mà lực lượng y tế Công an Nhân dân đã đạt được trong thời gian qua.
Đặc biệt là sự tâm huyết, trách nhiệm của đội ngũ y tế công an nhân dân.
Đáp ứng công tác chăm sóc sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị cán bộ chiến sĩ y tế Công an Nhân dân tiếp tục nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Lấy y đức làm đầu, làm tốt công tác chăm sóc sức khỏe cán bộ chiến sĩ cũng như phạm nhân.
Bên cạnh đó, lãnh đạo bộ sẽ ưu tiên giải quyết những tồn tại bất cập trong đào tạo nguồn lực y tế.
Đầu tư cơ sở vật chất phù hợp với yêu cầu thực tiễn và đáp ứng yêu cầu công tác.
Yêu cầu chăm sóc sức khỏe cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Sáng nay, Thư viện tư nhân với hàng nghìn tư liệu và hiện vật chiến tranh do Thượng tướng Nguyễn Văn Hưởng.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an cùng bạn bè.
Dày công sưu tầm, thu thập qua nhiều năm đã mở cửa đón công chúng.
Bạn đọc tại tầng 2 tòa nhà An Mang Marquis, quận Long Biên, Hà Nội.
Thư viện Nguyễn Văn Hưởng hiện lưu giữ và trưng bày hơn 10.000 bản sách, chuyên san, ấn phẩm các loại.
Chủ yếu bằng tiếng Anh, của các tác giả là chính trị gia, các nhà sử học và có cả quan chức chính phủ.
Các tướng lĩnh quân đội Mỹ nghiên cứu viết về chiến tranh Việt Nam.
Nhiều tờ báo, tạp chí của các viện nghiên cứu và các loại ấn phẩm khác.
Bên cạnh đó, thư viện còn có các bản đồ về địa lý Việt Nam.
Và Đông Nam Á từ xưa đến nay ở dạng số hóa.
Hai bộ sưu tập bản đồ toàn thể lãnh thổ và các thành phố lớn của Việt Nam.
Do cơ quan địa chính Hoa Kỳ và quân đội Hoa Kỳ vẽ và ấn hành trong chiến tranh Việt Nam. Hơn.
Trăm bức tranh cổ động về phong trào thế giới ủng hộ cuộc đấu tranh của nhân dân Việt Nam.
Bộ siêu tập tem Việt Nam và tem do thế giới phát hành nhân các sự kiện lịch sử trọng đại của Việt Nam.
Thư viện cũng đã sưu tầm, tiếp nhận và trưng bày các hiện vật là những tư trang.
Quân dụng và các đồ dùng.
Kỳ vật cá nhân của bộ đội ta do cựu chiến binh Mỹ lấy được từ chiến trường Việt Nam mang về Mỹ.
Điều đó sẽ góp phần giúp cho chúng ta có cái nhìn về truyền thống của thế hệ trẻ.
Về sự hy sinh lớn lao trong sự nghiệp chống Mỹ cứu nước, bảo vệ Tổ quốc.
Hiện thư viện đã xây dựng quy chế hoạt động, sẵn sàng phục vụ bạn đọc tới thư viện tra cứu.
Tìm đọc những sách báo tài liệu cần nghiên cứu theo chủ đề quan tâm của mình.
Thư viện cũng đã chuẩn bị sẵn sàng các điều kiện giúp bạn đọc có thể đăng ký.
Làm thẻ bạn đọc tại thư viện và phục vụ các yêu cầu của người đọc trong điều kiện cho phép.